Đồng thời, công ty phải dừng toàn bộ các hoạt động vận tải theo giấy phép đã thu hồi ngay sau khi quyết định thu hồi có hiệu lực. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.